các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cháu đang được điều trị theo dõi tại phòng hồi tỉnh sau mổ, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang. Thông tin tiếp theo của vụ việc sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị trong các bản tin sau.